Theo Tổng cục Thủy lợi, hạn hán, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long năm 2019-2020 đến sớm và nghiêm trọng hơn lịch sử năm 2015-2016. Dự báo nhiều vùng sản xuất và hàng trăm nghìn hộ dân có thể bị ảnh hưởng.
Theo đó, giữa tháng 12 năm 2019, xâm nhập mặn vào sâu trong đất liền 40 đến 50 km, cao hơn năm 2016 khoảng 3 đến 5 km. Những tháng đầu năm 2020, ranh mặn xâm nhập từ 55 đến 110 km, cao hơn từ 3 đến 7 km so với năm hạn mặn lịch sử.
Xâm nhập mặn sẽ tác động đến 10 trên 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, dự báo hơn 120.000 hộ dân có nguy cơ thiếu nước sinh hoạt, 50.000 ha vụ đông xuân phải cắt giảm.
Trước tình hình trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương cần cân đối nước, bảo đảm đủ nước sinh hoạt cho người dân, nước để sản xuất. Còn về lâu dài, chính phủ, bộ sẽ cùng với các địa phương đầu tư công trình thủy lợi để ngăn mặn.